Dịch sán chó mèo đang bùng phát trên diện rộng tại tỉnh Khánh Hòa, số ca mắc bệnh đang gia tăng đột biến.
Chỉ riêng tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa, mỗi tháng có từ 150 đến 200 ca mắc bệnh sán chó.
Nhiều người dân hoang mang lo lắng nên nườm nượp kéo đến bệnh viện để thăm khám.
Khai thác tiền sử bệnh, các bác sĩ cho biết có trường hợp bệnh nhân không tiếp xúc với chó mèo nhưng vẫn bị nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, phần lớn bệnh nhân đều có thói quen ăn uống các loại rau sống ở quanh vùng.
Khả năng là họ đã dùng thực phẩm tươi sống nhưng không được vệ sinh kỹ càng, dẫn đến việc nhiễm giun sán.
Với phác đồ điều trị hiện nay, bệnh sán chó có thể được chữa khỏi.
Vấn đề là sẽ bị tái nhiễm nếu không cải thiện môi trường sống và sử dụng nguồn thực phẩm bảo đảm an toàn vệ.
người dân không nhận được bệnh nhân có thể bị nhiễm
Quá hoang mang lo lắng, thay vào đó cần giữ sạch môi trường, ăn uống bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.